Mấy ngày hôm nay thời tiết sáng sớm ở Hà Nội khá dễ chịu, gió nhẹ và mát mẻ.
Thức dậy sớm và bắt đầu một ngày mới với cảm giác thư thái như vậy thì chắc chắn là quý vị sẽ có một ngày mới tràn đầy năng lượng, phải không ạ?
Vâng, tuy nhiên thì mát mẻ chỉ kéo dài một vài tiếng thôi, đến gần trưa trời sẽ lại nắng nóng oi bức.
Ngày hôm nay dự báo toàn miền Bắc đều nóng, nhiệt độ cao nhất trong ngày vào khoảng là từ 33 đến 35 độ.
Còn ở phía Nam thì chiều nay lại có mưa rông, nhiều điểm mưa vừa mưa to, thậm chí có nơi mưa rất to.
Những ngày này để phòng chống dịch bệnh thì nhiều địa phương đã thực hiện giãn cách xã hội.
Ở nhà nhiều trong ngày hè nóng nực thì quý vị đừng quên bổ sung vitamin và khoáng chất cho cơ thể.
Đặc biệt là đối với người già và trẻ em, nên ăn thêm nhiều rau xanh và trái cây để tăng cường sức đề kháng.
Vâng, còn đối với con trẻ thì để cho các bé giảm bớt cảm giác cuồng chân vì không được ra ngoài và cũng giảm thời gian bé xem TV.
Thì có lẽ là những cuốn sách thú vị này, những trò chơi đố vui và vận động nhẹ nhàng sẽ là lựa chọn không tồi.
Trẻ sẽ hứng thú hơn và các thành viên trong gia đình thì cũng sẽ gắn kết với nhau hơn.
Chúc quý vị và các bạn sẽ có những ngày ở nhà chống dịch vừa an toàn vừa thú vị.